Để giúp đỡ gia đình. Sao chị lại khóc ạ? Chị cảm động Thấy cảm động rất vui. Cảm động vì sao ạ? Vì ước mơ mà bé được mà như các bạn vậy đó. Vâng, em xin mời ca sĩ Đức Tuấn ạ. Xin mời anh. Thấy cuộc sống mà bé từ khi mà bé được phẫu thuật như vậy rồi bé vui chơi thì đi học hành rồi gia đình mình thấy sao? Rất mừng. Với sứ mệnh cao cả và slogan của chương trình là trao nụ cười trọn vẹn.
Những năm qua, Turkey Dash Nụ cười Việt đã biến những ước mơ.
Điều khó có thể thực hiện của bao mảnh đời bất hạnh, khó khăn.
Bằng 100% quỹ quyên góp gây được.
Qua 6 năm, Turkeydas Nụ Cười Việt đã trao tặng 884 nụ cười.
Cho các em bé có hoàn cảnh khó khăn.
Với mong muốn phát huy hơn nữa sứ mệnh vận động cộng đồng cùng đi, chạy bộ.
Nhằm tạo sự quan tâm rộng rãi đến cộng đồng về chương trình, để cùng chung.
Tay đóng góp quỹ từ thiện, giúp trao nụ cười trở lại trên đôi môi trẻ thơ kém may mắn.
Sự kiện năm nay do Marriott International, công ty trách nhiệm hữu hạn.
First Virtue, công ty Tiger Relax Việt Nam đồng tổ chức.
Hiện tại, Turkey I Run to Give Smile 2019 đã nhận được số tiền quyên góp hơn 2 tỷ đồng.
Và chương trình vẫn luôn mong cộng đồng cùng chung tay trao tặng nhiều nụ cười hơn nữa.
Cho các em nhỏ đang chịu khiếm khuyết.
Tham gia với vai trò là đại sứ nhân ái của chương trình, ca sĩ Đức Tuấn.
Cũng như các nghệ sĩ khác.
Tại tp hcm đặc biệt dành tâm huyết với các chương trình ý nghĩa.
Nhân văn sâu sắc như Turkey Nụ cười Việt.
Tuấn là một trong những hình ảnh gắn liền với Turkey Dash và gắn liền với phẫu thuật nụ cười của Việt Nam.
Nên là đó là cái niềm hạnh phúc rất là lớn của Tuấn và đó là một cái niềm vui.
Hạnh phúc cũng là cái nghĩa vụ và trách nhiệm của Đức Tuấn.
Mà mong muốn đóng góp một cái phần nhỏ của mình và kêu gọi mọi người cùng đóng góp cho.
Để mang đến những nụ cười tươi tắn cho trẻ em Việt Nam.
Sự kiện mới đây tại khu CR4 Nguyễn Khắc Viện, khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Turkeydas Iron to Give Smile 2019 do Marriott International, công ty trách nhiệm hữu hạn.
First Virtue, công ty Tiger Relax Việt Nam tổ chức, phát huy sứ mệnh vận động cộng đồng.
Cùng đi, chạy bộ, tạo sự quan tâm rộng rãi đến cộng đồng về chương trình.
Chung tay đóng góp quỹ từ thiện, giúp trao nụ cười trở lại trên đôi môi trẻ thơ kém may mắn.
Turkey I Run to Give Smile 2019 được nhiều doanh nghiệp hưởng ứng và ủng hộ.
Như Sebring Phoenix, công ty sản xuất thép Úc SSE, công ty sản xuất thép Việt Úc.
Công ty cổ phần Đại Đồng Tiến, Công ty Tinh Hoa, Công ty cổ phần thực phẩm Takahiro.
Khách sạn Le Meridien, khách sạn Renaissance, khách sạn Sheraton, công ty trách nhiệm hữu hạng.
Truyền thông và Du lịch Ngọc Phương Đông, Ngân hàng Nam Á, Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thiết kế tạo mẫu và thương mại dịch vụ cách sáng, công ty siêu thanh UDC.
Andy Futures, công ty thiết kế website Vườn Cảm xúc, công ty FPT.
Những ngày mà chúng tôi được kêu gọi thì chúng tôi đã đi gặp các em nhỏ.
Mồ côi, mồ côi nghèo, hở hàm ếch.
Thì ban đầu tôi cứ nghĩ rằng là các em chỉ hở hàm ếch bên ngoài.
Hở hàm ếch là chỉ là nụ cười bên ngoài thôi.
Nhưng khi mà tìm hiểu sâu thì tôi mới biết rằng là các em hở tất cả các bộ phận hô hấp bên trong.
Để các em sống được và vươn lên thì không phải dễ.
Và vừa cộng với cái điều kiện khó khăn để các em không có phẫu thuật được.
Có được cuộc sống vui vẻ hơn, vừa là tinh thần vừa là thể xác.
Tôi mong muốn là được nhiều hơn nữa các em được phẫu thuật nụ cười mỗi năm.
Thật là khá đáng tiếc khi mà tận tới năm thứ bảy thì tập đoàn Trung Sĩ mới tham gia vào cái chương trình này.
Chắc chắn rằng trong những năm tới thì tập đoàn Chung Thủy cũng sẽ luôn đồng hành với những cái chương trình.
Mang những cái ý nghĩa như thế này và mong rằng mang đến những cái nụ.
cho những em kém em

Đây, Turkey Dash Nụ cười Việt còn có sự tham gia của các nghệ sĩ nước ngoài như nữ nghệ sĩ Hàn Quốc Heji Won.
Và các hoạt động thi đua được phát động, tạo không khí rộn ràng, kêu gọi đóng góp như gian hàng quyên góp từ thiện, áo, nón, vòng tay, bình nước, photobooth.
Trao tặng kỷ niệm chương cho các bạn chạy hoàn thành lộ trình 4 km.
Trao huân chương ba giải kiện tướng chạy bộ, kiện tướng trung niên, kiện tướng thanh niên, kiện tướng nhí, giải trái tim nóng, ai vận động đóng góp được nhiều nhất trong thời gian ngắn.
Có thể nói thành phố Hồ Chí Minh là một cái nơi rất là tuyệt vời để sinh sống, để lan tỏa những cái năng lượng tích cực đến với mọi người.
Được Tuấn không sinh ra ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng mà Tuấn lựa chọn nơi này để sinh sống, để chia sẻ, đóng góp sức mình cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng và cho Việt Nam nói chung. Hãy cùng Tuấn, Tuấn mong muốn là mọi người cùng Tuấn hãy cứ tiếp tục lan tỏa những cái năng lượng tích cực.
Và mang đến đóng góp những cái công sức dù nhỏ thôi, mang đến những cái ý nghĩa tích cực cho cuộc sống này.
Có thể nói, hiện nay không chỉ có Turkey Dash Nụ cười Việt mà có rất nhiều chương trình chạy bộ gây quỹ từ thiện.
Nhiều hoạt động quyên góp giúp đỡ trẻ em nghèo, người khuyết tật đều mang ý nghĩa, với thông điệp lan tỏa tình yêu thương trong cộng đồng.
Thông qua những hành động nhỏ và thiết thực.
nói riêng hãy cùng cứng mong muốn là mọi người cùng cứng mang đến những cái ý nghĩa với thông điệp lan tỏa tình yêu thương trong cộng đồng
Những hoạt động ý nghĩa cũng như phản ánh những vấn đề bất cập cần khắc phục nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển.
Một thành phố mà ở đó con người sống hào sảng, luôn có tính cộng đồng và nhân văn sâu sắc.
Quý vị có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn quý vị đã đón xem chuyên mục hôm nay. Kính chào tạm biệt.